Bộ Xây dựng vừa ra công văn yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo đơn vị chức năng trực thuộc.
Cơ quan chuyên môn đăng tải các đồ án quy hoạch chung, quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết.
Thuộc thẩm quyền phê duyệt cấp tỉnh, huyện lên cổng thông tin điện tử quyhoạch.xayduong.gov.vn.
Nội dung thông tin đăng tải trong các đồ án quy hoạch xây dựng, quy hoạch đô thị bao gồm.
Quyết định phê duyệt, bản đồ hiện trạng, sơ đồ tổ chức không gian kiến trúc cảnh quan.
Bản đồ quy hoạch sử dụng đất, bản đồ giao thông, bản đồ tổng hợp đường dây, đường ống kỹ thuật.
Thuyết minh tóm tắt. Hiện Cổng thông tin Quy hoạch xây dựng và Quy hoạch đô thị Việt Nam đã được.
Cơ quan quản lý cập nhật một số dữ liệu gồm quyết định, hình ảnh quy hoạch của các tỉnh.
Công văn được ban hành nhằm tăng cường chấn chỉnh việc quy hoạch xây dựng.
Quản lý phát triển đô thị theo quy hoạch được duyệt. Bộ Xây dựng được giao nhiệm vụ xây dựng.
Cổng thông tin điện tử quốc gia về quy hoạch xây dựng, quy hoạch đô thị.